Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 43 yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục quyết liệt triển khai có hiệu quả các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng trên phạm vi cả nước.
Để tiếp tục chủ động phòng cháy chữa cháy rừng, giảm thiểu đến mức thấp nhất thiệt hại do cháy rừng gây ra, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tăng cường chỉ đạo kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy rừng tại các địa phương, nhất là các khu vực trọng điểm về cháy rừng.
Sẵn sàng hỗ trợ các địa phương về lực lượng, trang thiết bị chữa cháy, thông tin điểm cháy, công tác chỉ huy khi có cháy rừng lớn xảy ra, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao trong cảnh báo, dự báo nguy cơ cháy rừng và phát hiện sớm cháy rừng, duy trì chế độ thường trực công tác phòng cháy chữa cháy rừng theo quy định.